Ngày làm việc thứ ba kỳ họp thứ 8, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Những nội dung về tuổi nghỉ hưu, giờ làm việc bình thường, giờ làm thêm là những vấn đề được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến đối với Bộ luật Lao động sửa đổi, các đại biểu chưa nhất trí với việc tăng giờ làm thêm.
Theo tôi, việc tăng thời giờ làm thêm trong điều kiện công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát và chế tài của nước ta còn hạn chế sẽ dẫn đến tình trạng doanh nghiệp lợi dụng việc tăng giờ làm thêm để khai thác sức lao động quá mức, dẫn đến cạn kiệt sức lao động sớm hơn so với tuổi lao động.
Do đó, tôi nhất trí với phương án 1 là không mở rộng khung thỏa thuận giờ làm thêm tối đa so với quy định hiện hành.
Tôi cũng đề xuất.
Luật cần bổ sung thêm các cái biện pháp chế tài đủ mạnh để xử lý các cái trường hợp về các cái tổ chức doanh nghiệp mà không tuân thủ về cái thỏa thuận, vi phạm luật lao động đối với người lao động.
Việc tăng giờ làm thêm phải tính toán trong mối tương quan với thời giờ làm việc chính thức, đảm bảo tái tạo thời gian kịp thời sức lao động cho người lao động.
Mặt khác, để đảm bảo quyền lợi của người lao động, tránh việc doanh nghiệp lợi dụng tăng giờ làm thêm.
Trả lương thấp buộc người lao động không có sự lựa chọn nào ngoài việc phải tự nguyện làm thêm giờ mới có thu nhập để đủ trang trải cuộc sống.
Hơn nữa, đề nghị Quốc hội xem xét bổ sung quy định cụ thể về việc người sử dụng lao động không được cắt giảm các khoản hỗ trợ khác đối với người lao động khi người lao động không nhất trí làm thêm giờ.
Về thời gian làm việc bình thường, đại biểu Vũ Tiến Lộc đề nghị giữ như quy định hiện hành và tăng giờ làm thêm lên đến 400 giờ trên một năm.
Người lao động có quyền lựa chọn làm thêm hoặc từ chối làm thêm và cũng chỉ giới hạn trong một số rất ít ngành nghề đặc thù ở thời vụ cao điểm.
Tổng số thời gian làm thêm theo thỏa thuận của doanh nghiệp ở Việt Nam đang bị hạn chế ở mức 200, 300 giờ một năm là thấp hơn nhiều so với các quốc gia đang cạnh tranh lao động với Việt Nam.
Thời gian làm thêm theo quy định hiện hành là không phù hợp với tính chất thời vụ của những ngành nghề đặc thù.
Ví dụ đối với ngành nghề thủy sản mà tôm là ví dụ điển hình, nguồn cung ứng nguyên liệu chỉ nhiều nhất trong khoảng 3 đến 5 tháng và đây là khoảng thời gian để các doanh nghiệp chế biến cần thêm làm thêm giờ.
Để có thể thu mua hết sản phẩm của bà con nông dân. Chuỗi giá trị của ngành thủy sản không chỉ liên quan đến 9 vạn lao động trực tiếp của các doanh nghiệp chế biến mà còn liên quan đến công ăn việc làm của gần 5 triệu lao động toàn ngành. Việc không nới rộng thời gian làm thêm của doanh nghiệp chế biến sẽ ảnh hưởng đến sinh kế của hàng chục triệu hộ nông dân, doanh nghiệp và người lao động tại những vùng còn rất nghèo của đất nước. Bức tranh tương tự cũng diễn ra trong các ngành dệt may, da giày, túi xách. Chưa đồng ý với quan điểm.
Của đại biểu Vũ Tiến Lộc về thời gian làm việc bình thường và tăng giờ làm thêm, đại biểu Nguyễn Thị Quyết Tâm tranh luận. Chúng ta hãy nhìn thực tế vào người công nhân, nhìn vào cuộc sống thực tế của người công nhân, hãy nhìn vào những đứa trẻ mà cha mẹ của họ phải gửi về quê. Có người mẹ người cha nào muốn xa con mình hay không? Đại biểu phát biểu, đại biểu có nghĩ đến.
Những cái quy định trong hiến pháp về quyền con người phải được bảo vệ như thế nào không? Nói rằng tự nguyện, họ không tự nguyện, mà họ cần làm thêm để có thu nhập.
Vậy thì Quốc hội, vai trò của Quốc hội ở đây là gì? Là phải làm chính sách như thế nào để người công nhân có thu nhập đủ sống, đủ trang trải cuộc sống.
Về thời gian làm việc bình thường, các đại biểu đề nghị giữ nguyên như quy định hiện hành.
Tuy nhiên, vẫn khuyến khích giảm giờ làm, tùy vào quy định của từng công ty doanh nghiệp và thỏa thuận giữa người lao động với chủ sử dụng lao động.